Các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn thân mến, mới đây, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Tới đây, thành phố Hà Nội sẽ không đưa F0 không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.
Ông Tuấn cũng thông tin, mô hình hoạt động trạm y tế lưu động của Hà Nội hơi khác với thành phố Hồ Chí Minh.
Ở tp hcm, F được ở nhà, gọi điện liên hệ với nhân viên y tế đến khám, cấp thuốc.
Nhưng ở Hà Nội, các trạm y tế lưu động sẽ vẫn có nhiệm vụ điều trị thu dung tập trung F tại một cụm.
Các quận, huyện, xã, phường đều phải có địa điểm để điều trị cho f không triệu chứng.
Chi tiết ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Được biết, Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã lưu động được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn.
Ubnd các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo các bộ phận liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc.
Để sẵn sàng thiết lập thêm trạm y tế lưu động.
Trao đổi với phóng viên, Giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông Trương Thủy Phong cho biết.
Đơn vị này hiện đang giả soát các địa điểm sau khi thành phố triển khai kế hoạch.
Ngày hôm qua, Trung tâm Y tế quận Hà Đông đã đi khảo sát và tìm được hai phường.
Trong đó có phường Phú Lương, nơi có trường mầm non Phú Lương 2.
Có đủ điều kiện cơ sở vật chất làm địa điểm.
Thực ra việc tìm địa điểm hiện nay rất khó khăn.
Bởi một địa điểm ít nhất phải thu dung điều trị cho khoảng từ 150 đến 200 bệnh nhân trở lên.
Nếu chỉ vài chục thì không thể.
Trong khi điều kiện nơi này phải đảm bảo đủ rộng, có khu vệ sinh.
Điều chúng tôi lo nhất là chỗ vệ sinh tắm giặt.
Chưa kể, địa điểm tối thiểu.
Có thể thu dung được từ 150 đến 200 người.
Bây giờ tìm những nơi để đáp ứng điều kiện trên rất là khó.
Quan trọng nhất là địa điểm, ông Phong thông tin.
Trước đây quận Hà Đông có 17 trạm y tế đã có nhà văn hóa triển khai.
Như mô hình ở tp hcm là điều trị tại nhà.
Trạm y tế lưu động sẽ ở các nhà văn hóa đó.
và nhân viên y tế đến chăm sóc điều trị cho bệnh nhân tại nhà.
Tuy nhiên ở Hà Nội, bây giờ lại không áp dụng điều trị tại nhà.
Mà thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng giống như cách ly F1 bây giờ.
Tập trung tại một cơ sở do địa phương quản lý.
Như vậy, buộc phải thay đổi địa điểm vì nhà văn hóa bé trong khu dân cư.
Do đó chúng tôi hiện đang giả soát lại, ông Phong cho hay.
Phường Phú Đô, Nam Từ Liêm là ổ dịch phức tạp.
Có những ca bệnh không rõ nguồn lây.
Đây là địa phương có diện tích nhỏ, dân cư đông, văn hóa làng xã.
Lãnh đạo quận cho hay, người dân vẫn có thói quen.
Ngày nào cũng tiếp xúc, rỗi rãi vào nhà nhau chơi có khi một ngày vài lần.
Nên dễ lây lan dịch bệnh, dễ phát sinh thành ổ dịch.
Khi có một ca thì dễ bùng phát.
Thực hiện chỉ đạo của thành phố, mỗi xã phường thành lập một trạm y tế lưu động.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế Nam Từ Liêm, quận Nam Từ Liêm.
Đã ngay lập tức thành lập 10 trạm trên 10 phường xã.
Có quyết định thành lập và bố trí đủ nhân sự.
Mục đích của trạm y tế lưu động là điều trị f tại nhà.
Nhưng thành phố Hà Nội hiện chưa có chủ trương điều trị f tại nhà.
Hiện tại phường Phú Đô ca f không nhiều.
nên quận đã khởi động trạm y tế lưu động tổ chức tại trường tiểu học Phú Đô.
Chuẩn bị 6 phòng và các điều kiện về trang thiết bị.
Để sẵn sàng khi nào thành phố cho phép điều trị f tại nhà.
Thì lực lượng này hoạt động ngay, ông Tuấn cho biết.
Cũng liên quan đến vấn đề này, ông Lê Văn Trư.
Phó Chủ tịch Ubnd phường Phú Đô cho biết.
Vào ngày 15 tháng 11, Trung tâm Y tế quận đã xây dựng trạm y tế lưu động.
Và sẽ hoàn thành xong vài ngày tới.
Và sẽ triển khai các nhiệm vụ liên quan đến khám chữa bệnh ban đầu cho người dân.
Những thay đổi đáng chú ý trong chiến lược chống COVID-19 của Hà Nội.
Theo công điện số 23 cdubng, Hà Nội sẽ thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng.
và triệu chứng nhẹ f trên địa bàn xã phường thị trấn với phương châm bốn tại chỗ.
Do các quận huyện thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Thí điểm thực hiện tại trung tâm văn hóa.

Tại cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Cùng với đó, Hà Nội giả soát và mở rộng các cơ sở thu dung, điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố.
Các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố.
Huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành, trung ương, các trường đại học, cao đẳng y dược.
Và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung và điều trị f.
Hà Nội sẽ huy động nhân lực y tế, bác sĩ, sinh viên, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín khi có yêu cầu.
Việc điều trị người bệnh nhiễm sars cov hai tại tuyến y tế cơ sở theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo kế hoạch sẽ có khả năng đáp ứng với tình huống có 100 người bệnh.
Đến nay, 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch phương án triển khai trạm y tế lưu động.
Tại 508 xã, phường, thị trấn, căn cứ theo dân số, địa lý, số xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Các trạm y tế lưu động sẽ được trang bị đầy đủ các trang thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ, đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Mới đây nhất, Hà Nội cũng thí điểm thực hiện cách ly tại nhà F1 đối với các trường hợp đủ điều kiện.
Theo quy định của Bộ Y tế và hướng dẫn của Sở Y tế.
Đối với trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà, thực hiện bắt buộc cách ly tập trung.
Hoặc tự nguyện cách ly tại khách sạn theo nguyện vọng cá nhân.
Phải có đơn xin tự nguyện cách ly tại khách sạn đã được thành phố phê duyệt làm cơ sở cách ly tập trung F1.
Và cam kết chi trả kinh phí.
Vừa qua, thành phố cũng đã đồng ý cho phép 12 khách sạn được tiếp nhận cách ly F1 do người cách ly tự nguyện chi trả phí.
Trước đó, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố đã cho phép bốn nhóm đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế gồm.
Trẻ em, người già, người có bệnh nền, phụ nữ đang mang thai và đáp ứng đủ các điều kiện được phép cách ly.
Tại nhà.
Cơ quan chức năng tiếp tục tăng cường kiểm soát người từ các tỉnh thành phố khác đến hoặc về Hà Nội.
Cụ thể, đối với người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh, đi về từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Cấp độ 4 và 3 tương ứng với màu đỏ và màu da cam, và các tỉnh thành phố có số ca mắc cao như là thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày, thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy, thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, đi về từ khu vực nguy cơ cao, cấp độ 3, tương ứng với màu da cam.
Cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, có quyết định cách ly của địa phương. Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện biện pháp 5K. Xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Thay cho việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà và không chỉ định xét nghiệm.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày, xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Những người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, đi về từ khu vực nguy cơ cấp độ 2, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tất cả các trường hợp trên, ngay khi về đến Hà Nội, phải khai báo y tế.
Và thông báo cam kết với chính quyền địa phương.
Trong suốt thời gian cách ly, tự theo dõi sức khỏe, luôn thực hiện 5K.
Nếu có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín như ho, sốt, đau rát họng, mất hoặc giảm khứu giác vị giác.
Cần báo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Các trường hợp khác thực hiện theo kế hoạch số 243 khubn.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật.
Liên tục trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và.
còn bây giờ xin chào và gặp lại